Nhìn lại 72 giờ truy bắt nghi phạm Nguyễn Thanh Tâm, hung thủ giết cô gái ở Hóc Môn, cướp xe SH trốn về rừng keo ở Long An.
Chiến sĩ công an được huy động tham gia truy bắt.
Tất cả các biện pháp nghiệp vụ được triển khai với quyết tâm truy bắt nghi phạm bằng mọi giá.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm cho biết, vụ án này do nghi phạm Nguyễn Thanh Tâm thực hiện một mình.
Chưa phát hiện có đồng phạm. Đến nay, động cơ gây án của nghi phạm là cướp tài sản, giết người.
Tuy nhiên, theo nhận định của công an, nạn nhân bị sát hại dã man với nhiều nhát dao chí mạng. Đối tượng là gây án một cách rất dã man. Báo các đồng chí là đi.
Đối tượng chém nạn nhân tới bốn mấy nhát. Đối tượng là chuẩn bị rất công phu kỹ lưỡng về cái việc là gây án và cũng giống như là trốn chạy đối với lực lượng công an. Báo các đồng chí là khi là trong quá trình đi tẩu thoát, đối tượng đã trước khi mà gây án, đối tượng đã chuẩn bị cất giấu những cái bộ quần áo các thứ là ở xã khác, gây án ở Hóc Môn.
Nhưng mà đồ vật tài sản của cái quần áo của đối tượng ấy giống ở Phạm Văn Hai Bình Chánh.
Cho nên khi mà đối tượng đi đến Phạm Văn Hai Bình Chánh là trên đường đi đến đó là đối tượng thay cái đồ gây án xong bắt đầu chạy tiếp tục để tẩu thoát.
Giữa khu rừng rộng hơn 50 hectare, các cán bộ chiến sĩ công an vẫn tỉ mỉ dò tìm từng khu vực, không bỏ sót bất cứ vị trí nào.
Khu vực nghi phạm lẫn trốn cây cối um tùm, nhiều kinh rạch, địa hình địa vật không thuận lợi cho việc truy tìm đối tượng.
Và để vạch lá tìm sâu thì việc xác định, khoanh vùng chính xác khu vực mà đối tượng đang lẩn trốn là thách thức đặt ra đối với ban chuyên án.
Đồng chí trưởng phòng yêu cầu là tất cả là các đồng chí nào có kinh nghiệm nhất là phải đi ở ngay rà soát từng đánh dấu từng cái hiện trường ở trên cái khu vực đó.
Xác định xem đối tượng còn ở trong nó hay là không ở đó. Thì rõ ràng ở đây là qua phân tích và đánh giá thì chúng tôi xác định là đối tượng đang còn ở trong, vẫn đang ở trong nó chứ không phải là đang đi ra ngoài.
Do vậy chúng tôi tiếp tục là để bao vây và để phải làm.
Đến sáng ngày 9 tháng 1, trên trời có flycam, bên dưới có cả ngàn chiến sĩ công an, chưa kể còn có người dân hỗ trợ, xe cơ giới, xe múc tiến vào rừng.
Lúc này, Tâm đang ẩn nấp dưới rừng.
Dùng lá khô ngụy trang che đầu, hở mặt để thở.
Nghi phạm sợ máy múc múc trúng người nên đứng dậy bỏ chạy thì bị bắt giữ.
Và người dân là mấy ngày nay, là 3 ngày nay là không dám đi vào rừng để làm rừng nữa.
Và phải ở nhà hết vì đóng cửa, sợ đối tượng sẽ gây án vào những nhà dân.
Nên khi chúng tôi mà bắt được đối tượng dẫn giải ra khỏi bìa rừng là người dân.
Hàng trăm người dân đứng vỗ tay, hò reo và tôi thấy là những hình ảnh đấy đã làm ấm lòng chúng tôi.
Và là chúng tôi cảm thấy rất là vui vì đã ngăn chặn được cái ác, giữ bình yên cho nhân dân.
Việc truy bắt được đối tượng ngoài sự cố gắng, nỗ lực không mệt mỏi của các cán bộ, chiến sĩ.
Còn có sự đóng góp hỗ trợ không nhỏ của người dân xã Lương Hòa, huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Phòng Cảnh sát hình sự thay mặt lực lượng công an tp Hcm cảm ơn chính quyền, người dân xã Lương Hòa.
Đồng thời mong tiếp tục nhận được sự giúp đỡ của người dân để phát động phong trào toàn dân bảo vệ Tổ quốc, giữ vững an ninh trật tự.